Cho đến thời điểm này thì Việt Nam đã có 126 bệnh nhân mắc COVID-19 đã khỏi bệnh trong tổng số 251 ca mắc.
Hiện 125 bệnh nhân còn lại vẫn đang tiếp tục được điều trị tại 21 cơ sở khám chữa bệnh.
Hầu hết các bệnh nhân sức khỏe ổn định và có tiến triển tốt.
Tham gia điều trị bệnh nhân COVID-19 có các bệnh viện tuyến trung ương như Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Bệnh viện Nhiệt đới Tp Hcm, ngoài ra còn có các bệnh viện tuyến tỉnh, tuyến chuyên khoa lao phổi, bệnh viện tuyến huyện.
Các bệnh viện đầu ngành chuyên khoa sâu, các bác sĩ chuyên khoa giàu kinh nghiệm đang lập mạng lưới để thực hiện mục tiêu cứu chữa bệnh nhân COVID-19 nặng.
Cũng như bệnh nhân có bệnh lý nền khi hết giai đoạn điều trị trong bệnh viện bệnh nhiệt đới.